Sáng ngày 9 tháng 7, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cho biết đã đồng ý cho đơn vị trúng thầu thi công dự án tu bổ.
Tôn tạo di tích Kẻ Hộ Thành Hào thuộc Kinh thành Huế bắt tay khắc phục hậu quả.
Theo phương án mà Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và chủ đầu tư là Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đưa ra.
Theo đó, tại hạng mục đã xảy ra sai sót, đơn vị thi công có trách nhiệm phải tiến hành nạo vét lòng hào.
Kết hợp tìm kiếm trục vớt, thu hồi các viên đá cũ rơi rớt sót lại để tái sử dụng theo yêu cầu.
Khắc phục thiếu sót trong việc thi công mặt ngoài kè đá bằng cách thay thế tối đa bằng đá cũ.
Tại những vị trí chưa đúng với hồ sơ thiết kế được duyệt.
Đối với đoạn kè chưa thi công thì sẽ được khảo sát đánh giá chất lượng hiện trạng.
Để phân loại mức độ hư hỏng và chất lượng.
Để xác định giải pháp tu bổ phục hồi theo ý kiến của Cục Di sản Văn hóa và các cơ quan thẩm định phê duyệt.
Trong quá trình thực hiện sẽ có giải pháp thu hồi tối đa lượng đá cũ.
Giữ lại tối đa các đoạn kè nguyên gốc, bảo đảm đủ kích thước ổn định và khả năng chịu lực.
Để bảo tồn tu bổ nguyên trạng.
Ngoài hướng khắc phục hậu quả, chủ đầu tư cũng đã đề nghị các bên tham gia.
Phải thay đổi điều chỉnh toàn bộ thành viên liên quan sai phạm trước đây.
Không cho tiếp tục tham gia dự án, đồng thời tiến hành kiểm điểm xác định trách nhiệm để kỷ luật.